Sáng nay 24 tháng 10, Tòa Nhân dân thành phố Phan Thiết xét xử sơ thẩm vụ án hủy hoại tài sản.
Do Nguyễn Văn Thảo, tức Thảo Lụi, 58 tuổi, cùng đồng bọn thực hiện.
Ngoài Thảo Lụi, các bị cáo còn lại gồm Nguyễn Thị Thu Phương, Phạm Quốc Cường, Phan Anh Kim.
Lê Danh Thuận và Lê Minh Khôi cùng chú tại thành phố Phan Thiết.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 10.
Theo cáo trạng, vào ngày 3 tháng 10 năm 2019, khi nghe tin anh Mã Tấn Phương thuê người xây tường rào.
Trên khu đất thuộc khu phố 5, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, Thảo đã cùng với Phương, Kim, Danh và Khôi.
Đi ra khu đất nơi nhóm thợ đang xây để đập phá tường rào.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Thảo về tội hủy hoại tài sản.
Sau đó lần lượt các đối tượng còn lại cũng bị khởi tố, bắt tạm giam cùng với tội trên.
Công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự gây rối trật tự công cộng.
Tại bến số 3, dự án cảng container Long Sơn thuộc địa phận xã Hải Hà, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Sáng ngày 23 tháng 10, tại khu vực chuẩn bị thi công số 3, dự án cảng container Long Sơn.
Có khoảng 300 người dân, chủ yếu là phụ nữ và trẻ em, mang theo băng rôn, biểu ngữ.
Phản đối việc xây dựng bến số 3 dự án cảng container Long Sơn.
Tiếp đó các đối tượng đi bộ ra một số tuyến đường.
Mặc dù đã được chính quyền địa phương tuyên truyền vận động, nhưng những người này vẫn tiếp tục tuần hành.
Gây cản trở, ách tắc giao thông nghiêm trọng trên tuyến đường tỉnh lộ 513 khoảng 1 km.
Căn cứ tài liệu, chứng cứ thu thập được trong quá trình điều tra, xác minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Gây rối trật tự công cộng xảy ra tại khu vực chuẩn bị thi công bến số 3, dự án cảng container Long Sơn.
Một ổ nhóm chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng theo hình thức bán các bùa ngải và các đồ vật tâm linh.
Do Lê Tất Đạt sinh năm 1996 ở thị trấn Lương Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình cầm đầu.
Đã bị công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa phối hợp với công an thành phố Thanh Hóa và công an huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội bắt giữ.
Bước đầu cơ quan công an xác định Lê Tất Đạt đã mua 20 bộ máy tính, 20 điện thoại di động thông minh mang về Hà Nội và Thanh Hóa, thuê.
Địa điểm tại thành phố Hà Nội và thành phố Thanh Hóa, rồi tuyển dụng gần 20 đối tượng là sinh viên, học sinh.
Có kiến thức tin học, có kỹ năng giao tiếp và giao cho mỗi người một bộ máy tính để bàn, một điện thoại di động.
Có cài sẵn các nội dung, dữ liệu trên tài khoản Facebook, Zalo để tổ chức hoạt động lừa đảo trên không gian mạng.
Các đối tượng đã lập ra các trang fanpage Xe Duyên 1, Xe Duyên 2, xem tình duyên miễn phí trên mạng xã hội Facebook và chạy quảng cáo.
Khi có khách trùng bẫy, các đối tượng lên mạng tìm kiếm thông tin cơ bản về phong thủy hợp với tuổi của khách.
Rồi cung cấp giả vờ tư vấn, đề nghị khách mua các đồ vật tâm linh như bùa, ngải để giải hạn hoặc các vật phẩm mang lại may mắn.
Như đồng tiền xu, vòng gỗ hoàng đàn, vòng tỳ hưu, nhẫn với giá giao động từ 200.000 đồng đến 2 triệu đồng.
Với thủ đoạn trên, chỉ tính từ cuối tháng 9 vừa qua cho đến khi bị bắt, Lê Tất Đạt đã chỉ đạo các nhân viên của mình.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tiền của hàng nghìn nạn nhân trên cả nước với số tiền khoảng hơn 1 tỷ đồng.
Hiện công an huyện Như Xuân đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, xác định các bị hại cùng với các đối tượng khác có liên quan để xử lý theo quy định.
Công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh.
Vừa điều tra làm rõ hai vụ sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Với số tiền trên 60 triệu đồng. Vụ việc là bài học cảnh giác cho người dân trong việc bảo quản, bảo mật các loại thông tin cá nhân.
Nghe lỏm đồng nghiệp đọc mật khẩu điện thoại cho chồng, sau đó nhân lúc sơ hở, mở trộm điện thoại dò mật khẩu tài khoản ngân hàng.
Rồi chuyển trộm 27 triệu đồng vào tài khoản của người quen để chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Hoài Nam, sinh năm 2001, trú ở phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý, đã nhanh chóng bị lực lượng công an bắt giữ.
Cùng hành vi trên, trước đó ngày tám.
Tháng 8 năm 2023, đối tượng Lê Trung Hiếu, sinh năm 2001, trú tại xã Châu Tiến, huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An.
Đã chiếm đoạt 35 triệu đồng của một người dân trú tại huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa, hiện cùng là lao động tự do tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam. Có chiếc điện thoại của chị Dâng thì tôi đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản, lấy điện thoại và nhập mật khẩu của chị Dâng và vào phần ghi chú thấy mật khẩu của ngân hàng Vietcombank.

đối tượng nguyễn hoài nam sinh năm hai nghìn một trú tại xã châu tiến huyện quỳ châu tỉnh hà nam

Đoạt 35 triệu đồng của một người dân trú tại huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa, hiện cùng là lao động tự do tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Có chiếc điện thoại của chị Dâng thì tôi đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản.
Lấy điện thoại và nhập mật khẩu của chị Dân và vào phần ghi chú thấy mật khẩu của ngân hàng Vietcombank.
Và tôi đã vào app ngân hàng và thực hiện hành vi chuyển tiền.
Những chiêu trò lừa đảo muôn hình vạn trạng và biến hóa khôn lường, các đối tượng xấu đã lợi dụng sự bùng nổ về công nghệ thông tin.
Những tiện ích mà công nghệ thông tin mang lại để thực hiện nhiều vụ lừa đảo trực tuyến, chiếm đoạt tài sản có giá trị cao.
Hiện nay thì hạ tầng thanh toán phục vụ cho việc thanh toán không sử dụng tiền mặt.
Thông qua các ứng dụng cài đặt trên điện thoại di động.
Của các tổ chức tín dụng thì ngày càng phổ biến, nhằm mục đích để tạo thuận tiện cho người dân trong việc thực hiện các giao dịch dân sự.
Tuy nhiên thì qua những vụ việc đã xảy ra thì cơ quan công an cũng khuyến cáo đến người dân.
Thứ nhất là không được để lộ mật khẩu đăng nhập vào thiết bị điện thoại di động.
Cũng như là cái mật mã OTP mà gửi về cái thiết bị điện thoại di động cho người khác.
Thứ hai là phải cẩn trọng hơn trong cái việc quản lý cái thông tin bảo mật liên quan đến tài khoản ngân hàng.
Đặc biệt là cái tài khoản đăng nhập vào.
Tài khoản ngân hàng online, người dân cũng nên là thay đổi thường xuyên cái mật khẩu đăng nhập vào tài khoản ngân hàng online.
Hoặc là đặt những cái mật khẩu, tránh những mật khẩu liên quan đến ngày tháng năm sinh của người thân cũng như bản thân.
Để các đối tượng có thể dễ dò được cái thông tin này.
Để tránh bị mắc bẫy bởi những chiêu trò lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mỗi người dân hãy tự bảo vệ mình bằng cách nâng cao ý thức cảnh giác, tự quản, tự phòng.
Không để lộ, cung cấp thông tin cá nhân hoặc các mật khẩu điện thoại, tài khoản cá nhân cho người khác để.
Lợi dụng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi có vụ việc xảy ra hoặc phát hiện nghi vấn liên quan đến trục lợi, lừa gạt.
Người dân cần nhanh chóng thông báo đến cơ quan công an để được kịp thời hỗ trợ xử lý.
Gây ra 8 vụ trộm cắp tài sản với thủ đoạn đập kính xe ô tô.
Trần Văn Dương, quê tỉnh Đồng Nai đã bị công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương bắt giữ.
Theo điều tra, do không có nghề nghiệp nên Trần Văn Dương đã đi tìm các xe ô tô.
Của người dân để ngoài đường, không có người trông coi để đập kính trộm cắp tài sản.
Với thủ đoạn như trên, chỉ trong thời gian ngắn, Dương đã gây ra 8 vụ đập kính xe ô tô.
Trộm cắp tài sản trên địa bàn thị xã Biên Cát gây thiệt hại hơn 50 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, trên mạng xã hội vừa qua xuất hiện một video clip.
Hai thanh niên điều khiển xe máy bằng một bánh với tốc độ cao trên quốc lộ 1.
Đoạn từ ngã ba Hòa Tịnh đến khu công nghiệp Tân Hương, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang và ngược lại.
Công an tỉnh Tiền Giang ngay sau đó đã tiến hành mời làm việc ba người có liên quan.
Ba thanh niên là Đoàn Trần Thế Hào, chú tỉnh Vĩnh Long, chú tỉnh Long An là người điều khiển xe máy chạy một bánh.
Phạm Duy Tân là người ngồi sau xe máy, Huỳnh Trần Tấn Huy là người quay clip cùng chú tỉnh Tiền Giang.
Tại cơ quan công an, ba thanh niên khai nhận vào ngày 21 tháng 9 cùng nhau quay clip điều khiển xe mô tô bằng một bánh.
Để đăng tải lên mạng xã hội thông qua trang Facebook của Huy.
Khoảng 32.000 lượt người theo dõi.
Lực lượng công an đang tiếp tục xác minh xử lý người vi phạm theo quy định.
Trước tình hình tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật có chiều hướng gia tăng, diễn biến phức tạp.
Đặc biệt nổi lên các loại tội phạm đường phố, nhóm thanh thiếu niên tập hợp sử dụng hung khí, vũ khí để giải quyết mâu thuẫn.
Tụ tập chạy xe với tốc độ cao, nẹt pô vào đêm khuya gây mất an ninh trật tự, bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã thành lập và triển khai các tổ công tác đặc biệt 979 để tập trung chấn áp xử lý.
Ghi nhận trong những ngày đầu thực hiện nhiệm vụ.
Đây là những hình ảnh mà phóng viên ghi lại trong những ngày theo chân tổ công tác đặc biệt 979 Công an Khánh Hòa thực hiện nhiệm vụ.
Bóng cười, ma túy, dao mác, dao bấm cho đến vũ khí, công cụ hỗ trợ các loại.
Nhiều nhóm thanh thiếu niên vi phạm trật tự an toàn giao thông, chạy xe lạng lách, đánh võng.
Nẹt bô trên đường bị xử lý.
Qua một thời gian triển khai trên địa bàn toàn tỉnh, hiệu quả của các tổ công tác đặc biệt 979 đang phát huy một cách rõ rệt.
Dần trở thành thương hiệu trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, được chính quyền và nhân dân đồng tình ủng hộ.

Qua một tuần thực hiện nhiệm vụ, các tổ công tác 979 trên toàn tỉnh đã phát hiện xử lý 56 vụ việc về trật tự an toàn giao thông.
Trường hợp mang theo hung khí, công cụ hỗ trợ, 5 trường hợp tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy, giải tán nhiều trường hợp tụ tập đua xe, gây gổ đánh nhau. Trong đó trên địa bàn Nha Trang, tổ đã triển khai duy trì kiểm soát trên tất cả các khu vực trên địa bàn của thành phố, kể cả ở trung tâm, kể cả ở những tuyến xã, và qua đấy đã kịp thời xử lý kiên quyết có hiệu quả các đối tượng vi phạm, và đặc biệt hơn cả là.